Sau nhiều ngày mưa lớn gây lũ, sạt lở đất và ách tắc giao thông, đến nay thiệt hại tại tỉnh Sơn La vẫn chưa thể thống kê đầy đủ.
Nhiều nơi vẫn bị ngập cục bộ, khiến cho người và phương tiện tham gia giao thông di chuyển hết sức khó khăn.
Đây là những gì còn sót lại sau cơn lũ đi qua.
Do lũ đến quá nhanh và bất ngờ nên kho hàng tạp hóa trị giá hàng tỷ đồng của gia đình chị Lê Thị Bình.
Ở tiểu khu 2, thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn đã trở tay không kịp.
Hàng hóa trong phút chốc đã trôi theo dòng nước lũ.

Theo thống kê sơ bộ của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ đã làm một người chết, hơn 300 nhà bị ảnh hưởng.
Trong đó có 126 nhà phải di chuyển khẩn cấp, 134 nhà bị ngập úng, diện tích hoa màu bị thiệt hại gần 70 ha.
Trường học bị nước lũ tràn ngập toàn bộ khuôn viên. Tuyến đường quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Cò Nòi.
Thị trấn Hát Lót.
Tuyến đường tỉnh lộ 110 đi qua xã Tà Hộc, Nà Bó bị sạt lở đất đá hàng nghìn mét khối.
Tuyến đường quốc lộ 4G thuộc địa phận xã Triềng Ve, Nà Ớt bị sạt lở đất đá, gây khó khăn cho người và phương tiện qua lại.
Huyện đã họp ngay ban chỉ huy phòng chống lụt bão và đã giao cho các lực lượng phối hợp để triển khai.
Lực lượng chốt bây giờ chúng tôi lấy là lực lượng huyện đội và dân quân tự vệ và thực hiện 4 tại chỗ.
Chúng tôi sẽ đảm bảo để an ninh trật tự, đảm bảo các phương tiện cấp cứu.
Rồi đảm bảo các cái tối cần thiết khác, ví dụ như là lương thực thực phẩm cho nhân dân.
Hiện nay, tình hình mưa lũ vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Tại các điểm sạt lở, lực lượng chức năng đang nỗ lực huy động phương tiện nhân lực, cố gắng thông tuyến trong thời gian sớm nhất.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La tiếp tục chỉ đạo các địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến nhân dân.
Nêu cao cảnh giác, chủ động phòng chống lũ bão, chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị phục vụ cho công tác phòng chống thiên tai.
Tổ chức trực 24 trên 24 giờ và chủ động thực hiện phương châm bốn tại chỗ để khắc phục hậu quả khi có bão lũ xảy ra.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về tính mạng, tài sản của nhà nước và nhân dân.